Trưa nay ngày 3 tháng 6, hơn 13.000 học sinh lớp 9 tại thành phố Đà Nẵng đã hoàn thành kỳ thi tuyển sinh vào lớp 10 năm học 2000.
Và trước đó trong ngày hôm qua thì hàng vạn thí sinh tại hai thành phố lớn Hà Nội và thành phố Hồ Chí Minh cũng đã tham dự kỳ thi vào lớp 10 năm nay.
Khác với các địa phương trong cả nước, kỳ thi tuyển sinh vào lớp 10 năm nay, thành phố Đà Nẵng chỉ thi hai môn, đó là ngữ văn và toán.
Đây là quyết định của ngành giáo dục và đào tạo Đà Nẵng vào thời điểm trước khi thi khoảng 2 tuần.
Tức là bỏ xét thi tuyển môn ngoại ngữ với nhiều ý kiến trái chiều.
Ngày thi thứ hai, mùng 3 tháng 6, các em thi môn toán với phần lớn nhận xét đề thi tương đối trúng so với đề cương ôn tập nên đa số làm bài tự tin, đạt chất lượng.
Các bậc phụ huynh cũng yên tâm và tin tưởng vào kết quả thi của các em.
Cũng gọi là dễ mà khó thì đối với những bạn mà trung bình thì cũng gọi là khó.
Thì đối với con thì con học sức khá thì con làm được được.
Nhưng mà toán thì nếu.
Chắc kiến thức thì có thể làm được tốt 7, 8 điểm.
Nhưng mà văn thì hơi bất ngờ bởi vì chuyện 2 năm trước cũng đã ra bài Chức Liệt Ngà và năm nay cũng ra bài đấy, cho nên là hơi bất ngờ.
Cháu của nhà tôi là coi như trong 2 ngày qua thì nói chung là cũng rất là thoải mái, tự tin, vui vẻ.
Từ khi mà cháu học là trong thời gian cháu học, cháu đã xác định được rồi khả năng của mình ở cái trình độ của cái ngôi trường nào thì cháu có nguyện vọng cháu đăng ký.